Gần đây, tại nhiều nơi trong cả nước, tình trạng côn đồ lộng hành, ngang nhiên tụ tập ổ nhóm mang hung khí.
Truy sát người dân đã trở nên báo động. Điều đáng nói là đối tượng tham gia chủ yếu là những người còn rất trẻ.
Hôm nay 20 tháng 6, Quốc hội sẽ biểu quyết thông qua luật sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật hình sự.
Việc tiếp tục hoàn thiện hành lang pháp lý xử lý những vụ việc phạm pháp hình sự, tăng mức răn đe.
Đối với các hành vi côn đồ là giải pháp căn cơ và lâu dài.
Đầu tháng 4 năm 2017, tại thành phố Hồ Chí Minh, một tốp thanh niên gồm 20 người truy sát một cô gái.
Trong một tiệm cà phê, kết quả có 3 người bị thương và cô gái 16 tuổi bị rạch mặt, cắt tay.
Ngày 13 tháng 6, vụ việc 100 người mang hung khí đi giải quyết mâu thuẫn tại Lâm Đồng khiến nạn nhân tử vong.
Tại chỗ đã gây chấn động dư luận. Mới đây nhất, ngày 15 tháng 6 vừa qua, tại Nam Định, khoảng 10 đối tượng.
Mang theo dao kiếm, tuyếp sắt xông vào đập phá cửa hàng và chém trọng thương.
Một người. Có thể nói, đây chính là những vụ việc phạm tội có tổ chức. Đáng lo ngại, tội phạm tham gia chủ yếu là giới trẻ.
chủ yếu là giới trẻ
Hiện tượng gia tăng những vụ hành hung đẫm máu theo nhóm đang gây lo ngại cho toàn xã hội.
Để ngăn chặn đẩy lùi bạo lực khỏi cuộc sống, rõ ràng cần áp dụng nhiều giải pháp trong lĩnh vực khác nhau.
Của đời sống xã hội. Song quan trọng nhất vẫn là công tác định hướng, giáo dục cho giới trẻ.
Xã hội quan tâm đến cái sự phối hợp giữa gia đình, nhà trường, xã hội trong cái giáo dục.
Cái đội những cái thanh niên trẻ tuổi nó như thế nào.
Thế và một cái nữa là tôi nghĩ rằng chúng ta cũng phải có một cái sự phối hợp chặt chẽ hơn.
Khi những đối tượng đã có cái biểu hiện hư mà khi đưa vào các trường giáo dưỡng.
Thì cái sự giáo dục trẻ tại cộng đồng.
Cùng với việc bổ sung, sửa đổi hoàn thiện hệ thống pháp luật, đặc biệt là bộ luật hình sự.
Nhằm đảm bảo tính nghiêm minh, đủ sức răn đe, phòng ngừa tội phạm.
Cần chú trọng công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật, đạo đức.
Các chuẩn mực xã hội cho người dân, nhất là người trẻ.
Qua đó góp phần giải quyết căn cơ tình trạng ẩu đả, côn đồ đang gia tăng hiện nay.